Đảng bộ tỉnh Thanh Hóa đã tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm 90 năm ngày thành lập.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương đã tới dự buổi lễ.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đồng chí Phạm Minh Chính nhiệt liệt chúc mừng.
Và biểu dương những thành tựu mà Đảng bộ, chính quyền quân và nhân dân các dân tộc.
Tỉnh Thanh Hóa đã không ngừng phấn đấu để đạt được trong suốt chặng đường 90 năm qua.
Phát huy truyền thống vẻ vang và bề dày lịch sử, tỉnh Thanh Hóa nguyện đoàn kết thi đua.
Quyết tâm phấn đấu xây dựng Thanh Hóa đến năm 2025 sẽ nằm trong nhóm các tỉnh dẫn đầu cả nước.
Đến năm 2030 trở thành tỉnh công nghiệp theo hướng hiện đại.
Sớm trở thành tỉnh kiểu mẫu như Chủ tịch Hồ Chí Minh hằng mong muốn.